Nhân dịp Tết Nguyên đán sắp tới, Thành đoàn và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình Tổ ấm ngày xuân, tặng quà cho hơn 2.000 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, lang thang cơ nhỡ.
Lãnh đạo thành phố đã đến chung vui và trao tận tay các em những phần quà Tết, mong muốn niềm vui, may mắn sẽ đến với các em trong mùa xuân này.
Tham gia chương trình là những trẻ em nghèo đang tự mưu sinh kiếm sống, trẻ em mồ côi, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt đang sinh sống tại các mái ấm, nhà mở, trung tâm bảo trợ xã hội, trường chuyên biệt trên thành phố. Gia đình con rất khó khăn.
Hôm nay con được tới đây vui chơi cùng với lại đoàn, lại mấy bạn bè của con. Con rất vui và con rất cảm ơn những người đã cho con vui chơi như vậy. Mặc dù rơi vào hoàn cảnh khó khăn, nhưng các em đều có ý chí, nỗ lực vượt khó vươn lên trong cuộc sống.
Chương trình là món quà ý nghĩa dành cho các em trong mỗi dịp Tết đến xuân về.
Tại chương trình, các em được tham gia các trò chơi, dùng bữa tiệc cuối năm, tham quan hội hoa xuân, thưởng thức các tiết mục văn nghệ vui nhộn hấp dẫn.
Đây là hoạt động truyền thống được tổ chức thường niên từ năm 1994 đến nay, với trên 24.000 em được nhận quà Tết của lãnh đạo thành phố.
Đây là những hoạt động có ý nghĩa nhằm lan tỏa tình yêu thương của cộng đồng dành cho các em trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc.